Lệnh ngừng bắn tạm thời ở Gaza là bước đột phá để hướng tới hy vọng, nhưng chừng đó là chưa đủ.
Đó là nhận định của Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc Dennis Francis.
Ông Francis kêu gọi ngừng bắn nhân đạo dài hạn để lương thực, nước uống và trợ giúp y tế khẩn cấp.
Có thể đến được với những người đang có nhu cầu ở Gaza và các khu vực bị ảnh hưởng.
Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc cũng nhấn mạnh, an ninh và ổn định bền vững tại Trung Đông chỉ có thể đạt được.
Nếu như có một nền hòa bình công bằng, lâu dài và toàn diện.
Cách thức duy nhất để dập tắt vòng xoáy xung đột, bạo lực và tổn thất với cả người Israel và Palestine.
Là giải pháp hai nhà nước phù hợp với các nghị quyết của Đại hội đồng.
Trong tuyên bố được đưa ra ngay trước ngày quốc tế đoàn kết với nhân dân Palestine 29 tháng 11.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres một lần nữa kêu gọi ngừng bắn nhân đạo dài hạn.
Cho phép hàng viện trợ thiết yếu được vào Gaza không hạn chế và phóng thích mọi con tin.
Chấm dứt việc vi phạm luật nhân đạo quốc tế.
Trong khi đó, người phát ngôn Tổ chức Y tế Thế giới WHO Margaret Harris cảnh báo nguy cơ nhiều người.
Tại dải Gaza tử vong do bệnh tật hơn là do bom đạn, nếu hệ thống y tế tại vùng lãnh thổ này không nhanh chóng hoạt động trở lại.
Bà cũng một lần nữa bày tỏ quan ngại về thực trạng bùng phát các dịch bệnh truyền nhiễm.
Đặc biệt là bệnh tiêu chảy, do không có thuốc men, vaccine, người dân không tiếp cận được với nước sạch, vệ sinh hay thực phẩm.